Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, liên quan tới thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị nhóm luật sư của ông Võ Hoàng Yên.
Và ông Yên hành hung ngay tại trụ sở công an.
Trưa nay ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự đã báo cáo Ban Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Thông tin bà Phương Hằng nói bị hành hung tại cơ quan công an trong livestream ngày 17 tháng 10 là hoàn toàn sai sự thật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm đã báo cáo giải trình toàn bộ về quá trình làm việc.
Giữa bà Nguyễn Phương Hằng và ông Võ Hoàng Yên cùng các luật sư liên quan tại trụ sở công an ngày 16 tháng 10.
Bước đầu khẳng định không có chuyện bà Phương Hằng bị nhóm ông Võ Hoàng Yên hành hung tại cơ sở.
Quá trình làm việc có lớn tiếng với nhau nhưng không có chuyện hành hung.
Vào chiều ngày 17 tháng 10, bà Nguyễn Phương Hằng đã livestream trên mạng xã hội, chia sẻ vào sáng ngày 16 tháng 10.
Bà tới trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm để làm việc với cơ quan công an.
Trong đó có phần đối chất với ông Võ Hoàng Yên cùng nhóm luật sư của ông này.
Theo bà Hằng, khi làm việc, ông Võ Hoàng Yên cùng bốn luật sư đã có hành vi hành hung bà.
Sau đó một cán bộ công an phải gọi điện kêu cứu thêm một vài cán bộ khác đến để giữ gìn trật tự.
Ngay sau vụ việc, bà Phương Hằng yêu cầu trích xuất camera an ninh ở khu vực và làm đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên cùng các luật sư trên.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng đã gửi đơn tố cáo thần y Võ Hoàng Yên tới Công an tp Hcm.
Vì cho rằng ông Yên có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà ở thành phố Hồ Chí Minh cùng một số tỉnh thành phố.
Bà Nguyễn Phương Hằng cho rằng vợ chồng bà đã hỗ trợ số tiền lớn cho ông Võ Hoàng Yên làm các hoạt động từ thiện, xây chùa, ủng hộ bão lụt.
Nhưng thần y này không thực hiện mà chiếm giữ số tiền đó, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện Công an tp Hcm cho biết sẽ tiếp tục làm rõ vấn đề liên quan tới phát ngôn của bà Hằng và sẽ có văn bản chính thức tới các cơ quan truyền thông.